Mùng 1 tháng 11 tại Hà Nội, Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh phối hợp với Vụ Tổ chức Cán bộ Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị hướng dẫn kiểm tra, đánh giá chất lượng bệnh viện và khảo sát hài lòng của người bệnh, nhân viên y tế năm 2019.
Thực hiện quyết định số 3936 QĐ-BIT ngày 30 tháng 8 năm 2019 của Bộ trưởng Y tế về việc ban hành nội dung kiểm tra, đánh giá chất lượng bệnh viện và khảo sát lòng người bệnh, nhân viên y tế năm 2019.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh hướng dẫn thực hiện quyết định nhằm mục đích kiểm tra, đánh giá việc thực hiện các hoạt động chuyên môn, cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh của bệnh viện, đánh giá thực trạng chất lượng hoạt động và cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh, làm cơ sở xây dựng kế hoạch cải tiến chất lượng bệnh viện.
Từng bước xếp loại chất lượng hoạt động và dịch vụ khám chữa bệnh của các bệnh viện, cung cấp căn cứ xét thi đua khen thưởng năm 2015.
Các bệnh viện tự kiểm tra đánh giá theo Bộ Tiêu chí Chất lượng Bệnh viện Việt Nam và nhập số liệu vào phần mềm trực tuyến, hoàn thành trước ngày 25 tháng 11 năm 2019.
Các cơ quan quản lý gửi kế hoạch kiểm tra đánh giá và danh sách thành viên đoàn cho Cục Quản lý Khám chữa bệnh trước khi triển khai, sau đó hoàn thành và nộp báo cáo kiểm tra đánh giá trước ngày 10 tháng 1 năm 2020.